Đá Cúp Nhà báo và Công luận. Đặc biệt năm nay, Hội Nhà báo có sự góp mặt của 64 gian hàng sản phẩm OCOP đến từ 50 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Cho thấy sức hút và vai trò của truyền thông báo chí trong thúc đẩy kinh tế.
Cùng với hoạt động triển lãm trưng bày theo truyền thống, tại Hội báo năm 2024, lần đầu tiên có diễn đàn báo chí toàn quốc.
Với các hoạt động nghiệp vụ quy mô, với sự tham dự của hơn 60 diễn giả là các nhà báo dày dặn kinh nghiệm.
Lãnh đạo cơ quan báo chí hàng đầu Việt Nam, các chuyên gia truyền thông quốc tế uy tín.
Đây là hoạt động sinh hoạt nghiệp vụ quan trọng đối với 10 phiên bản với các chủ đề như.
Nâng cao tính Đảng, tính định hướng trong hoạt động báo chí, xây dựng môi trường văn hóa báo chí.
Báo chí dữ liệu và chiến lược nội dung vượt trội, đầu tư ứng dụng công nghệ hiệu quả tại các tòa soạn.
Năng lực cạnh tranh của truyền hình trong thời đại AI, phóng sự điều tra hành trình làm điều có ích.
Mô hình hợp tác hiệu quả giữa báo chí, doanh nghiệp và đại lý quảng cáo.
Đây là những nội dung chủ đề rất sát sườn, bên cạnh tính tư tưởng chính trị còn có những kiến thức.
Về nội dung mang tính chuyên môn nghiệp vụ, đặc biệt là các kỹ năng làm báo mới.
Phương thức tác nghiệp báo chí mới hiện đại.
Hội báo toàn quốc năm 2024 sẽ mở cửa phục vụ công chúng tại thành phố Hồ Chí Minh từ 8 đến 24 giờ hàng ngày.
Vào cửa miễn phí. Tối ngày 15 và ngày 16 tháng 3 sẽ có chương trình văn hóa.
Nghệ thuật đặc biệt tại sân khấu có sức chứa khoảng 1.000 người.
Giờ đêm ngày 14 tháng 3, thủy thủ Nguyễn Văn Tảo đã trở về nhà ở Kinh Môn, Hải Dương.
Biết tin anh Tảo trở về an toàn ngay trong đêm, nhiều người thân đã đến thăm hỏi chúc mừng anh và gia đình.
Sáng ngày 15 tháng 3, nhà anh Tảo vẫn rất đông người đến thăm hỏi, chúc mừng anh tai qua nạn khỏi.
Trở về nhà sau chặng đường dài phải quá cảnh qua nhiều nước, mặc dù khá mệt nhưng được gặp lại.
Người thân sau chuyến đi biển kinh hoàng, gương mặt của anh Tảo đã rạng ngời niềm vui.
Anh kể hơn 10 năm làm nghề đi biển.
Cũng thường xuyên đi qua vùng biển đỏ, nhưng đây là chuyến đi biển nhớ đời nhất.
Thời điểm tàu gặp nạn là lúc anh Tảo đang nghỉ trưa trong phòng, anh giật mình bởi tiếng nổ lớn.
Cửa chính phòng ngủ bị kẹt không mở được, sức ép của tên lửa làm cửa sổ bị vỡ. Anh vội thoát ra ngoài qua lối đó.
Nhớ lại thời khắc kinh hoàng, anh cho biết đã nhìn qua cửa sổ và thấy khói đen bốc lên.
Anh Tảo không kịp cầm theo đồ dùng cá nhân, vội lấy chiếc áo phao và ra phía sau tàu tập trung.
Sau đó anh Tảo và các thuyền viên khác thả bè cứu sinh và cùng nhau lao xuống biển.
Bè cứu sinh xuôi theo dòng hải lưu trên biển mỗi lúc một xa con tàu đang bốc cháy ngùn ngụt.
Trên bè cứu sinh, thuyền trưởng người Ấn Độ động viên mọi người hãy bình tĩnh.
Họ liên tục dùng thiết bị liên lạc chuyên dụng để phát tín hiệu cầu cứu.
Lúc đó anh Tảo và đồng nghiệp rất lo lắng, đã nghĩ đến điều tồi tệ nhất xảy ra.
Nhưng sau khoảng 2 giờ lênh đênh trên biển, anh mừng rỡ thấy lực lượng cứu hộ của quân đội Ấn Độ xuất hiện.
Anh Tảo nhớ lại, tàu chiến Hải quân Ấn Độ dừng cách xa, họ đưa trực thăng đến trước để cứu các thuyền viên.
Tàu chiến cũng thả hai xuồng máy chạy đến đưa anh Tảo và đồng nghiệp lên tàu.
Khi nhìn thấy trực thăng, tàu chiến của Hải quân Ấn Độ, anh Tảo đã rất vui mừng và biết là mình sẽ sống.
Nhắc đến người đồng nghiệp xấu số, đại phó Đặng Duy Kiên, 41 tuổi ở Hải Phòng, giọng anh Tảo trùng xuống.
Anh nói anh Kiên bị bỏng nặng, dù đã nhanh chóng được đưa xuống bè cứu sinh nhưng vẫn không qua khỏi.
Ngoài anh Tảo, máy trưởng Phạm Văn Thành 39 tuổi ở quận Hải An, Hải Phòng và máy ba Phạm Văn An 33 tuổi ở Vũ Thư, Thái Bình đều an toàn.
Các thủy thủ Việt Nam may mắn sống sót và thi hài của anh Kiên đã được đưa về thành phố cảng của Djibouti ở Đông Phi.
Tuy nhiên toàn bộ giấy tờ tùy thân của họ đều thất lạc.
Được sự hỗ trợ của Đại sứ quán và cơ quan hữu quan, các thuyền viên đã được trao hộ chiếu mới và 3 thuyền viên Việt Nam đã về nước trong ngày 14 tháng 3.
Nước sở tại cũng đã làm giấy chứng tử cho anh Kiên. Các bên liên quan đang làm thủ tục để sớm đưa anh Kiên về với gia đình.
Anh Tảo chia sẻ đã làm việc cho nhiều công ty khác nhau và cũng thường xuyên đi qua vùng Biển Đỏ, nhưng chuyến này mới nhận thông báo là khu vực Biển Đỏ đang căng thẳng quân sự.
Biết nguy hiểm nhưng hải trình của tàu đã mặc định như vậy. Trước khi đi qua khu vực này, anh và các đồng nghiệp chỉ cầu mong cho bình an. Chuyến đi biển lần này của anh Tảo dự kiến kéo dài 8 tháng.
Anh lên tàu làm việc từ hôm 30 tháng 1. Anh cho biết trước mắt sẽ ở nhà nghỉ ngơi vài tháng rồi mới tính chuyện đi biển tiếp.
Chị T, 31 tuổi, ngụ xã Hòa Hiệp cho biết vào chiều ngày 11 tháng 3 vừa qua, con gái 4 tuổi của chị bị sốt nên chị đã cởi đồ con để lấy khăn ấm lau người cho hạ nhiệt.
Lúc này chị phát hiện phần dưới của con gái có nhiều thương tích.
Nghi ngờ có chuyện chẳng lành nên chị đã cố gắng hỏi con.
Theo lời chị T, ban đầu cháu bé nhất quyết không kể cho mẹ nghe.
Nhưng khi mẹ thuyết phục dỗ dành thì cháu bé kể chuyện bị hàng xóm nhiều lần giở trò đồi bại.
Chị T còn sốc hơn khi biết không riêng con gái nhỏ mà cả con gái lớn của chị cũng bị người hàng xóm thực hiện hành vi thú tính.
Chị Tê cho biết khi nghe con gái nói, chị bùn rùn chân tay, tức giận và quặn thắt lòng không thể tả nổi.
Chị đã đưa các cháu đến công an trình báo với mong muốn kẻ ác phải bị xử lý thật nghiêm.
Từ ngày xảy ra vụ việc, các con chị đều hoảng sợ, ngủ hay giật mình lo lắng.
Theo chị T, cả hai con gái của chị đã được công an huyện Cư Kuin đưa đi giám định và phía gia đình đang phối hợp cùng công an trong vụ việc này.
Ngày 14 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Trọng Ân, 38 tuổi.
Ở xã Phước An, huyện Tuy Phước để điều tra làm rõ hành vi giết người.
Nguyễn Trọng Ân được xác định là người khiến em ruột Nguyễn Ngọc A, 31 tuổi, trú cùng địa phương tử vong.
Trước đó tối ngày 13 tháng 3, Nguyễn Ngọc Ân cùng một số người ngồi nhậu tại nhà mình ở thôn An Hòa 1.
Trong cuộc nhậu, giữa Ân và anh A đã xảy ra mâu thuẫn, xô xát. Được mọi người can ngăn nên Ân bỏ về.
Khoảng 21 h 25 phút cùng ngày, Ân mang theo dao quay lại nhà em trai gây gổ.
Trong lúc xô xát, Ân dùng dao tấn công em trai gây thương tích. Sau đó Ân bỏ về.
Anh A bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Đến 1 giờ sáng ngày 14 tháng 3, Ân đến công an huyện Tuy Phước đầu thú.
Trước đó khoảng 14 h 30 phút ngày 9 tháng 3, tại km 23+300 quốc lộ 6B thuộc bản Trạ Lóng, xã Triềng Bằng, huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La, xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến một người tử vong.
Ô tô biển số 26A 102XX do anh Vũ Tiến Cảnh di chuyển hướng huyện Quỳnh Nhai, thành phố Sơn La.
Đã va chạm với xe máy 50 cc biển số 26AA 193XX do em Quảng Thị Thu Hát, sinh năm 2006, ở bản He, xã Triềng Khoang, huyện Quỳnh Nhai, là học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông Quỳnh Nhai, điều khiển hướng ngược lại.
Hậu quả vụ va chạm khiến em Hát bị thương nặng, tử vong trên đường đi cấp cứu.
Tại hiện trường, xe máy 50cc nằm gọn dưới gầm xe ô tô con.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do lái xe ô tô đi sai phần đường để xảy ra va chạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an Quỳnh Nhai đã tiến hành đo nồng độ cồn trong hơi thở đối với Cảnh và cho kết quả 1,394 mg trên một lít khí thở.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Vũ Tiến Cảnh khai nhận, trước đó, Cảnh đến nhà người quen ăn cơm và uống rượu.
Sau khi ăn uống xong, Cảnh điều khiển ô tô quay trở về nhà ở huyện Thuận Châu.
Khi di chuyển được khoảng 3 km thì gây ra vụ tai nạn giao thông thương tâm nêu trên.
Căn cứ hành vi của đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Nhai đã ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Vũ Tiến Cảnh và tiếp tục điều tra, xác minh theo quy định của pháp luật.
Sinh và Cường trước đó được xác định đã hai lần dùng gạch tấn công tổ tuần tra C5911 trong lúc đang làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Kết quả điều tra ban đầu xác định, khoảng 22 h 30 phút ngày 13 tháng 3, Sinh điều khiển xe máy biển kiểm soát 43 E.
1000728 lưu thông trên tuyến Lê Đại Hành, hướng từ Trường Trinh về Cách mạng Tháng 8 không đội mũ bảo hiểm.
Khi đi ngang qua số nhà 257 Lê Đại Hành thì Sinh gặp tổ C5 911 ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra hành chính.
Không những không chấp hành, Sinh còn tông xe thẳng vào lực lượng tuần tra và chạy về quán nhậu trên đường Lê Đại Hành để nhờ bạn là Phan Thanh Cường chở quay lại tổ công tác C5911 để ném đá.
Đến 22 h 40 phút cùng ngày, Cường điều khiển xe máy biển kiểm soát 43 E.
00728 chở Sinh quay lại tổ C5 911, ném hai cục đá vào lực lượng làm nhiệm vụ và chạy thoát.
Đến 22 h 50, cả hai tiếp tục quay lại và thực hiện thêm một lần ném đá nữa.
Rất may, các thành viên trong tổ công tác C5911 đã chủ động phòng tránh.
Trước hành vi manh động của đối tượng, lực lượng 911 công an thành phố Đà Nẵng huy động 3 tổ công tác gồm C5911, C2911 và C1911 tổ chức truy bắt được hai đối tượng.
Cùng tăng vật bàn giao cho đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an quận Cẩm Lệ để xử lý theo luật định.
Qua kết quả kiểm tra ban đầu xác định, người điều khiển xe máy biển kiểm soát 43E1 00728 tên Phan Thanh Cường có nồng độ cồn là 0,364 mg trên một lít khí thở.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Thông tin ban đầu khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, xe container kéo theo rơ móc lưu thông trên đường Trần Văn Dầu, hướng quốc lộ 1 về tỉnh Long An.
Khi đến giữa cầu Sáng thuộc xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh thì bốc cháy.
Phát hiện ngọn lửa lây.
Xe nhanh chóng dừng lại mở cửa thoát ra ngoài trước khi ngọn lửa bao trùm phần cabin kèm theo tiếng nổ khiến người dân không ai dám đến gần.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng tp Hcm nhanh chóng điều phương tiện đến hiện trường khống chế ngọn lửa.
Tại hiện trường, phần cabin xe container bị thiêu rụi hoàn toàn.
Vụ cháy khiến giao thông trên đường Trần Văn Dầu qua hiện trường ùn tắc nghiêm trọng, ô tô xếp hàng dài nhiều km.
Ngay sau đó, lực lượng đội cảnh sát giao thông Phú Lâm đã có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông.
Theo ghi nhận, đến hơn 18 h 30 phút, hiện trường vụ cháy xe container trên cầu Sáng, huyện Bình Chánh vẫn chưa được di rời.
Giao thông ùn tắc kéo dài nhiều km.
Theo số liệu được thống kê đến trưa ngày 14 tháng 3, trong 222 ca nghi ngộ độc, có 157 bệnh nhân nhập viện điều trị.
Số trường hợp còn lại được các cơ sở y tế khám, kê đơn thuốc và cho về nhà theo dõi ngoại trú.
Ca bệnh nghi ngộ độc thực phẩm đều có sử dụng cơm gà, phở gà tại quán ta.
Sau điều trị, hiện sức khỏe của các ca bệnh đều ổn định, không có ca nào diễn biến nặng.
Theo báo cáo nhanh của Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa, kết quả kiểm tra tại quán gà TA, đường Bà Triệu, phường Phương Sài, thành phố Nha Trang.
Chủ cơ sở đã xuất trình được giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh, giấy chứng nhận cơ sở an toàn thực phẩm.
Chủ cơ sở không xuất trình được hợp đồng mua bán và các giấy tờ khác liên quan đến nguyên liệu thực phẩm.
Cơ sở không kiểm thực ba bước và lưu mẫu thức ăn theo đúng quy định.
Đến chiều ngày 14 tháng 3, việc xét nghiệm các mẫu bệnh phẩm, mẫu thức ăn vẫn chưa có kết quả.
Do vậy, cơ quan chức năng chưa xác định được nguyên nhân khiến 222 người nhập viện.
Nhận được tin báo, Ủy ban Nhân dân thành phố Bắc Ninh phối hợp với các lực lượng chức năng và địa phương đến hiện trường hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.
Di rời những tài sản ở khu vực có nguy cơ sạt lở đến nơi an toàn.
Chính quyền thành phố Bắc Ninh cũng khẩn cấp di rời 7 hộ dân ven đê sông Cầu, đoạn qua khu Vạn Phúc, phường Vạn An.
Theo Ủy ban Nhân dân phường Vạn An cho biết, hiện lãnh đạo địa phương đang tập trung ứng cứu, xử lý và sơ tán các hộ dân sống ven đê, sát khu vực sạt lở.
Hỗ trợ các gia đình chỗ ăn ngủ, mua sắm các vật dụng sinh hoạt cần thiết trước mắt để vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Trước đó tại khu vực này đã xảy ra sự cố sạt lở bờ sông, tạo thành các vết nứt rộng sát với tường nhà dân, gây nguy cơ ảnh hưởng trực tiếp tới nhiều hộ dân khu dân cư Vạn Phúc.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã ban hành quyết định công bố tình hình khẩn cấp sự cố về đê điều và lệnh xây dựng công trình khẩn cấp để ngăn chặn tình trạng sạt lở bờ sông trên đê Hữu Cầu, phường Vạn An, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh cũng chỉ đạo lực lượng chức năng cắm biển cảnh báo, làm hệ thống rào chắn, theo dõi sát diễn biến sự cố, chuẩn bị sẵn sàng đầy đủ vật tư, nhân lực, trang thiết bị cần thiết để có thể huy động ngay nếu có sự cố phát triển thêm ảnh hưởng đến an toàn của người dân và tài sản của nhân dân và an toàn đê điều, đồng thời xây dựng phương án, kịch bản sơ tán dân khỏi khu vực sự cố.
Cụ thể, Cục Hải quan Nghệ An đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác với ông Bình trong 15 ngày tính từ ngày 14 đến 28 tháng 3.
Một cán bộ hải quan Nghệ An chia sẻ ông Bình đã nhận ra sai lầm do hành vi bột phát khi tham gia giao thông.
Vì lo chậm giờ sẽ bị phê bình nên ông này mới có hành động thiếu kiềm chế.
Ông Bình sau đó cũng đã gửi lời xin lỗi gia đình và người bị hại.
Ông Bình mong đơn vị tạo điều kiện để sửa chữa, khắc phục khuyết điểm và thành thật xin lỗi cộng đồng mạng, những người biết đến sự việc và mong được tha thứ.
Trước hành động bột phát cá nhân.
Trước đó vào sáng ngày 13 tháng 3, trên mạng xã hội xuất hiện clip về vụ va chạm giao thông tại ngã 5 đường Trường Thi, Lê Hồng Phong, còn gọi là vòng xuyến Hải Quan, thuộc thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Người điều khiển xe máy khi đi vòng xuyến thì va chạm với xe ô tô và bị ngã ra đường.
Lúc đứng dậy, người này đã dùng mũ bảo hiểm lao đến, đập vỡ cửa kính rồi ném mũ vào tài xế ô tô.
Cơ quan chức năng xác định người điều khiển xe máy là ông Phạm Hải Bình, sinh năm 1984.
Đang công tác tại Chi cục Hải quan cửa khẩu Thanh Thủy, Cục Hải quan tỉnh Nghệ An.
Một cán bộ hải quan thông tin thêm, ông Bình đã điện thoại báo cáo lại toàn bộ sự việc.
Sau đó những người liên quan đến làm việc tại công an phường Hưng Dũng và công an thành phố Vinh.
Theo thông tin ban đầu, do cần tiền tiêu xài, vào lúc 16 h ngày 6 tháng 3, Hiếu bịt kín mặt.
Đeo kính rồi đến tiệm vàng Vĩnh Hòa Vệ, thị trấn Ea Ca, huyện Ea Ca, giả vờ hỏi mua vàng.
Lợi dụng chủ tiệm vàng sơ hở, Hiếu cướp giật dây chuyền vàng và nhẫn vàng rồi bỏ chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sáng ngày 7 tháng 3, Công an huyện Eak đã bắt giữ Hiếu.
Tại xã Ea Kli, huyện Krong Pak và thu hồi số tài sản liên quan.
Theo công an huyện Eak, ước tính số dây chuyền nhẫn vàng mà Hiếu cướp giật có tổng trị giá khoảng 60 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, bước đầu Hiếu khai mới đến huyện Ea Kar thuê trọ để tìm việc làm.
Do chưa tìm được việc làm, cần tiền tiêu xài nên Hiếu đã cướp giật tại tiệm vàng.
Sau khi cướp giật được tài sản tại tiệm vàng, Hiếu chạy về cất giấu tại phòng trọ của mình trên địa bàn huyện Ea Kar.
Công an huyện Eak đang củng cố hồ sơ để xử lý vụ án theo quy định.
Cuộc thi khuyến khích sự tìm hiểu về sự hình thành, phát triển của loài cây cổ thụ gắn với đời sống người dân bản địa.
Qua đó, cổ vũ tuyên truyền ý thức giữ gìn, bảo vệ cảnh quan thiên nhiên, bảo tồn đa dạng sinh học.
Và hướng đến kỷ niệm 15 năm hoạt động bảo tồn, vinh danh cây di sản Việt Nam.
Cuộc thi chính thức bắt đầu từ ngày 15 tháng 3 và kéo dài đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2024 trên phạm vi cả nước.
Lễ tổng kết và trao giải dự kiến sẽ được tổ chức vào cuối tháng 11 năm 2024 tại Hà Nội.
Các tác giả tham gia cuộc thi có thể gửi tác phẩm tham dự dưới dạng bài viết kèm theo hình ảnh.
Theo chủ đề cây di sản Việt Nam, công tác bảo tồn chăm sóc cây di sản.
Đối tượng tham dự là người viết chuyên và không chuyên ở trong.
Nước và ngoài nước. Cơ cấu giải thưởng bao gồm một giải đặc biệt trị giá 20 triệu đồng.
Hai giải A mỗi giải trị giá 10 triệu đồng, 5 giải B mỗi giải trị giá 5 triệu đồng.
Năm giải C mỗi giải trị giá 2 triệu đồng.
Có mặt tại lễ phát động cuộc thi, các nhà khoa học đánh giá đây là hoạt động thiết thực và tích cực.
Nhằm đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục, vận động cộng đồng nâng cao ý thức bảo vệ cảnh quan thiên nhiên.
Đa dạng sinh học, bảo vệ môi trường trong bối cảnh biến đổi khí hậu, góp phần bảo tồn các loài gen quý.
Phát huy giá trị đa dạng sinh học gắn với giá trị văn hóa lịch sử, phát huy tác động tích cực của các hoạt động cộng đồng.
Ban tổ chức nhấn mạnh, cuộc thi ưu tiên hướng viết sáng tạo, khai thác góc nhìn độc đáo hấp dẫn gắn với câu chuyện dân gian.
Văn hóa đời sống của người dân.
Tác phẩm dự thi có định hướng tư tưởng chính trị đúng đắn, có tác động tích cực tới độc giả, cộng đồng xã hội.
Hội đồng giám khảo sẽ gồm các nhà khoa học chuyên ngành và nhà báo có uy tín.
Sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố về việc thực hiện đúng quy định về tuyển thẳng.
Và ưu tiên xét tuyển đối với tuyển sinh lớp 10. Nhiều địa phương đã điều chỉnh phương án tuyển sinh năm học 2024-2025.
So với phương án đã công bố trước đó.
Tỉnh Lào Cai công bố điều chỉnh phương án xét tốt nghiệp trung học cơ sở và kế hoạch tuyển sinh trung học phổ thông.
Năm học 2024-2025 trên địa bàn với các nội dung cụ thể như sau.
Không áp dụng tuyển thẳng đối với đối tượng học sinh đạt giải nhất, nhì, ba trong kỳ thi chọn học sinh giỏi trung học cơ sở cấp tỉnh.
Không sử dụng các chứng chỉ ngoại ngữ để miễn thi và quy đổi điểm bài thi đối với môn chuyên, miễn thi và tính điểm tối đa đối với môn ngoại ngữ không chuyên.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình cũng ban hành quyết định điều chỉnh kế hoạch tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2024-2025.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương bỏ hình thức xét tuyển thẳng vào các trường trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh.
Đối với những học sinh lớp 9 đạt các giải nhất, nhì, ba của kỳ thi chọn học sinh giỏi trung học cơ sở cấp tỉnh trong năm học 2022.
Bình Dương cũng bỏ chính sách cộng điểm khuyến khích nếu học sinh có chứng chỉ năng lực tiếng Anh bậc ba.
Và bỏ miễn thi môn tiếng Anh nếu các em có các chứng chỉ năng lực.
Tiếng Anh từ bậc 4 hoặc tương đương trở lên. Thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Tuyên Quang, đơn vị đã rà soát và đề nghị sửa đổi một số điều.
Của kế hoạch tuyển sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông và giáo dục thường xuyên năm học 2024-2025 trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị cũng ra quyết định phê duyệt kế hoạch tuyển sinh vào các lớp đầu cấp năm học 2024-2025.
Thay thế cho quyết định đã được ban hành trước đó.
Theo kế hoạch mới ban hành, đối với việc tuyển sinh vào lớp mười.
Trung học phổ thông công lập, quy định về việc tuyển thẳng đối với trường hợp học sinh đạt giải khuyến khích trở lên.
trong kỳ thi học sinh giỏi văn hóa lớp 9 trung học cơ sở cấp tỉnh của tỉnh Quảng Trị bị bãi bỏ.
Quy định về miễn thi đối với môn tiếng Anh khi có các chứng chỉ IELTS, TOEFL, TOEIC, Aptic ESOL, Pearson PTE cũng bị bãi bỏ.
Theo Bộ luật Lao động hiện hành, tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện bình thường năm 2024 là 61 tuổi với lao động nam.
Và 56 tuổi 4 tháng với lao động nữ.
Nếu người lao động nghỉ hưu trước độ tuổi này thì được xác định là nghỉ hưu sớm và bị trừ tỷ lệ hưởng lương hưu với mức 2% cho mỗi năm nghỉ hưu trước tuổi.
Tuy nhiên, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết, một số trường hợp nghỉ trước tuổi không bị trừ tỷ lệ hưởng lương hưu, cụ thể như sau.
Đối với cán bộ, công chức, viên chức, gồm có 5 đối tượng sau.
Một là đối tượng tinh giản biên chế có tuổi thấp hơn tối đa đủ 5 tuổi và thấp hơn tối thiểu đủ 2 tuổi so với tuổi nghỉ hưu thấp nhất theo quy định.
và có đủ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc trở lên.
Trong đó có đủ 15 năm làm nghề, công việc nặng nhọc, độc hại nguy hiểm, hoặc có đủ 15 năm trở lên làm việc ở vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Thuộc danh mục do Bộ Lao động Thương binh Xã hội ban hành, cùng cả thời gian làm việc ở nơi có phụ cấp khu vực hệ số 0,7 trở lên trước ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Hai là đối tượng tinh giản biên chế có tuổi thấp hơn tối đa đủ 5 tuổi và thấp hơn tối thiểu đủ 2 tuổi so với tuổi nghỉ hưu trong điều kiện lao động bình thường.
Theo quy định và có đủ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc trở lên.
Ba là đối tượng tinh giản biên chế, có tuổi tối thiểu thấp hơn 2 tuổi so với tuổi nghỉ hưu thấp nhất và có đủ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc trở lên.
Trong đó có đủ 15 năm hành nghề, công việc nặng nhọc, độc hại nguy hiểm, hoặc có đủ 15 năm làm việc ở vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Do Bộ Lao động Thương binh Xã hội ban hành, gồm cả thời gian làm việc ở nơi có phụ cấp khu vực hệ số 0,7 trở lên trước ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Bốn là đối tượng tinh giản biên chế, có độ tuổi tối thiểu thấp hơn 2 tuổi so với tuổi nghỉ hưu trong điều kiện lao động bình thường và có đủ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc trở lên.
Riêng nữ cán bộ công chức cấp xã thì có từ đủ 15 năm đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc trở lên.
Năm là đối tượng tinh giản biên chế là nữ cán bộ, công chức cấp xã, có tuổi thấp hơn tối đa đủ 5 tuổi và thấp hơn tối thiểu đủ 2 tuổi so với tuổi nghỉ hưu trong điều kiện lao động bình thường.
Mà có đủ 15 năm đến dưới 20 năm đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Đối với người lao động gồm có ba nhóm đối tượng sau.
Một là người lao động có đủ 15 năm làm việc ở vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Gồm cả thời gian làm việc ở nơi có phụ cấp khu vực hệ số 0,7 trở lên trước ngày 1 tháng 1 năm 2021. 2. Là người lao động có độ tuổi thấp hơn tối đa 10 tuổi so với tuổi nghỉ hưu của người lao động quy định tại Bộ luật Lao động, trong đó có đủ 15 năm làm công.

trong đó có đủ mười năm năm làm công việc khai thác than

trong đó có đủ mười năm năm làm công việc khai thác than

hai là người lao động có độ tuổi thấp hơn tối đa mười tuổi so với tuổi nghỉ hưu của người lao động
Hiệp hội Văn hóa ẩm thực Nam Định cũng sẽ cấp chứng nhận chính thức 45 hội viên làng Vân Cù, Nam Trực, Nam Định được sử dụng thương hiệu Phở Cồ đang hoạt động trên toàn quốc.
Vụ cháy đã gây ra lượng khói lớn dày bốc ra từ tòa nhà khiến người dân hoảng loạn, tháo chạy xuống dưới.
Ngay sau khi nhận được tin báo từ trung tâm 114, chính quyền địa phương cùng các đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Thanh Trì.
Đã nhanh chóng điều động cán bộ chiến sĩ và phương tiện đến làm nhiệm vụ sơ tán, đảm bảo an toàn cho người dân, đồng thời thực hiện công tác chữa cháy.
Đến nay, đám cháy cơ bản đã được kiểm soát.
Theo thông tin ban đầu, chủ nhân ngôi nhà cho thuê là ông Đỗ Thanh L, sinh năm 1972 và bà Đỗ Thị Thu Hát.
Ngôi nhà mới được đưa vào sử dụng cho thuê từ đầu năm 2024.
Được biết, trước khi đưa vào hoạt động, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tuyên truyền khuyến cáo trang bị đầy đủ phương tiện.
Và chủ nhà đã trang bị bình chữa cháy để tại nơi dễ lấy.
Hiện thiệt hại và nguyên nhân của vụ cháy vẫn đang được tiếp tục thống kê, điều tra làm rõ.
Thông tin ban đầu khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, xe container kéo theo rơ móc lưu thông trên đường Trần Văn Dầu.
hướng quốc lộ 1 về tỉnh Long An.
Khi đến giữa cầu Sáng thuộc xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, tp Hồ Chí Minh thì bốc cháy.
Phát hiện ngọn lửa, lái xe nhanh chóng dừng lại mở cửa thoát ra ngoài.
Trước khi ngọn lửa bao trùm phần cabin kèm theo tiếng nổ khiến người dân không ai dám đến gần.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng tp Hcm nhanh chóng điều phương tiện đến hiện trường khống chế ngọn lửa.
Tại hiện trường, phần cabin xe container bị thiêu rụi hoàn toàn.
Vụ cháy khiến giao thông trên đường Trần Văn Dầu qua hiện trường ùn tắc nghiêm trọng, ô tô xếp hàng dài nhiều km.
Ngay sau đó, lực lượng đội cảnh sát giao thông Phú Lâm đã có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông.
Theo ghi nhận, đến hơn 18 h 30 phút, hiện trường vụ cháy xe container trên cầu Sáng, huyện Bình Chánh vẫn chưa được di rời.
Giao thông ùn tắc kéo dài nhiều km.
Ngày 14 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang cho biết vừa tạm giữ hình sự đối với Lê Văn Lượng.
Tuổi, ngụ huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa để điều tra xử lý về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, qua theo dõi nắm tình hình, tối ngày 12 tháng 3, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá phát hiện.
Lê Văn Lượng hoạt động liên quan đến tín dụng đen cho vay nặng lãi ở khu phố 5, phường Vĩnh Lạc nên tiến hành bắt quả tang.
Khi lực lượng công an tiến hành bắt giữ, Lượng đang thu tiền lãi của người vay.
Tại cơ quan công an, Lượng khai nhận từ tháng 2 năm 2023 đến ngày bị bắt, Lượng cho anh TTN, ngụ phố Vĩnh Lạc.
Thành phố Rạch Giá vay 5 triệu với tổng số tiền 400 triệu đồng bằng hình thức tiền đứng.
Lãi suất cho vay theo quy định của Lượng là 1% trên một ngày, tương đương 365% trên một năm và gấp 18,5 lần.
So với lãi suất quy định.
Cho đến ngày bị công an phát hiện bắt giữ, Lượng đã thu tiền lãi của anh N tổng cộng 345 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tỉnh Kiên Giang tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định.
Ngày 14 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên xét xử nhóm đối tượng từng là lái xe đưa đón bệnh nhân.
Nhưng có hành vi mua bán nội tạng cơ thể người.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phương Hồng, 39 tuổi, quê Thái Nguyên, 15 năm tù.
Thàng Văn Thân, 31 tuổi, quê Lào Cai, 13 năm tù. Thái Phúc Bình, 52 tuổi, trú tại Hà Nội, 12 năm tù về tội mua bán.
Chiếm đoạt mô hoặc bộ phận cơ thể người.
Cùng tội danh trên, bị cáo Đường Khắc Nghĩa, 37 tuổi, quê Thái Bình, lĩnh án 9 năm tù.
Nông Văn Thức, 34 tuổi, quê Lào Cai, lĩnh án 9 năm tù và Lê Văn Tứ, 33 tuổi, quê Phú Thọ, lĩnh án 7 năm tù.
Hồ sơ vụ án thể hiện các bị cáo Đường Khắc Nghĩa, Nông Văn Thức, Thàng Văn Thân, Lê Văn Tứ đều làm nghề dịch vụ lái xe đưa đón bệnh nhân tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức nên quen biết nhau.
Quá trình làm việc tại đây, các đối tượng biết có nhiều bệnh nhân bị suy gan, suy thận, có nhu cầu mổ ghép thay gan, thận.
Nên đã tìm kiếm những người có nhu cầu bán gan thận để thỏa thuận việc mua bán nhằm hưởng lợi tiền công môi giới.
Để hợp thức hóa thủ tục, các đối tượng hướng dẫn người có nhu cầu bán gan thận làm thủ tục hiến tặng gan thận.
Có xác nhận của Ủy ban nhân dân xã, sau đó nộp đăng ký hiến gan thận tại các bệnh viện lớn ở Hà Nội.
Quá trình môi giới mua bán thận, các bị cáo Nghĩa, Thức, Thần, Tứ có quen biết thêm Nguyễn Phương Hồng và một số cá nhân khác.
Trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2022 đến tháng 9 năm 2022, các bị cáo đã thực hiện 5 vụ môi giới mua bán thận và một vụ mua bán gan.
Trong đó năm 2022, ông Ninh Văn Hát ở thành phố Hồ Chí Minh cần tìm người hiến gan và đã phải chi số tiền gần 1,8 tỷ đồng để được ghép gan.
Người môi giới trong vụ mua bán này là Thái Phúc Bình, Thàng Văn Thân, Nguyễn Phương Hồng.
Các bị cáo đã đăng tin trên các trang mạng xã hội với nội dung hiến gan thận tuổi đời từ 18 đến 25, nhóm máu ABO giá cao.
Do làm ăn thua lỗ, anh Nguyễn Tuấn Hát có nhu cầu bán gan lấy tiền trả nợ nên vào trang mạng xã hội Facebook hiến gan thận tìm thông tin.
Qua đó anh Hát đã trao đổi gặp Hồng để làm xét nghiệm xác định sự tương thích.
Sau đó anh Hát được hướng dẫn về Ủy ban Nhân dân xã xin xác nhận làm thủ tục hiến gan.
Ca mổ thành công, anh Hát nhận 528 triệu đồng.
Bị cáo Hồng khai các khoản chi phí như viện phí mổ, chi phí xét nghiệm, thuê người chăm sóc cho ca mổ hết 450 triệu đồng.
Số tiền còn lại các bị cáo chia nhau hưởng lợi.
Ngày 14 tháng 3, thông tin từ Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, đơn vị vừa bắt 3 thanh niên trong đường dây cung cấp ma túy cho các con nghiện trên địa bàn thành phố và thu giữ tang vật liên quan cùng súng đạn.
Thông tin ban đầu, qua nắm tình hình, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê xác định một số thanh niên có biểu hiện nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy nên tiến hành xác minh.
Đến 11 h 30 phút ngày 12 tháng 3, đơn vị phối hợp với Công an phường Thanh Khê Đông kiểm tra hành chính tại nhà của Hồ Hiếu Phong, 22 tuổi, trú phường Thanh Khê Đông.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện ngoài Phong trong nhà còn có Huỳnh Phú Kiên, chú cùng phường và thu giữ nhiều loại ma túy như thuốc lắc, ma túy dạng khay, ma túy nước vui.
Đấu tranh bước đầu, Kiên khai nhận tất cả số ma túy trên là của Kiên nhờ Phong cất giữ để bán cho các con nghiện kiếm lời.
Kiên Phong cũng thừa nhận cùng với Trần Hoàng Phong, 23 tuổi, trú phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, tham gia mua bán ma túy trước đó.
Căn cứ thông tin, tài liệu và lời khai ban đầu, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê thực hiện lệnh tạm giữ Kiên, Hồ Hiếu Phong và Trần Hoàng Phong để tiếp tục điều tra làm rõ.
Đáng chú ý, quá trình điều tra, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê còn phát hiện tạm giữ một khẩu súng rulo cùng 6 viên đạn dược nhóm này cất giấu để phòng thân. Vụ việc đang tiếp tục được công an Thanh Khê điều tra mở rộng xử lý theo quy định. Phát hiện người đàn ông tử vong trên đường huyết mạch ở Bình Dương. Sáng 15 tháng 3, Công an thành phố Dĩ An, Bình Dương đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường vụ người đàn ông tử vong dưới mép đường DT743, phường Tân Đông Hiệp. Theo đó, vào khoảng 6 giờ.
Cùng ngày, người dân đi ngang đường DT743, khu phố Chiêu Liêu, phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An phát hiện một người đàn ông nằm bất động dưới mép đường sát bên vỉa hè nên lại gần để kiểm tra, lúc này nạn nhân đã tử vong.
Nhận tin báo, công an thành phố Di An đã có mặt phong tỏa hiện trường, lấy lời khai nhân chứng, đồng thời trích xuất camera quanh khu vực.
Ghi nhận tại hiện trường, khu vực nạn nhân nằm tử vong trước một công ty, trên đường có đông phương tiện qua lại.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.